Tại Đà Nẵng, Trung tâm Văn hóa Thể thao huyện Hòa Vang giai đoạn 3 được đầu tư với kinh phí 9 tỷ đồng.
Với nhiều hạng mục công trình đã xây xong, chuẩn bị bàn giao cho địa phương đưa vào sử dụng.
Thế nhưng điều đáng nói là công trình chưa sử dụng đã xuống cấp và hư hỏng.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Dự án Trung tâm Văn hóa Thể thao huyện Hòa Vang giai đoạn 3 do Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Hòa Vang.
Làm chủ đầu tư với kinh phí hơn 9 tỷ đồng.
Mặc dù dự án chưa bàn giao cho địa phương, nhưng nhiều hạng mục của công trình, trong đó sân vận động có dấu hiệu hư hỏng. Có một số hạng mục là ví dụ như cái bờ tường nó bị ra nứt và cũng như sân đường bít.
Đại diện ban quản lý huyện Hòa Vang cho biết, mặc dù có sai sót trong quá trình thi công.
Tuy nhiên, tình trạng trên.
Vẫn bảo đảm an toàn về mặt kết cấu kỹ thuật nhưng chưa bảo đảm yêu cầu về mặt mỹ quan.
Do đó, ban quản lý đã yêu cầu đơn vị thi công xử lý các vết nứt.
Nhanh chóng khắc phục sự cố, sớm bàn giao cho địa phương đưa vào sử dụng vào đầu tháng 12 năm nay.
Những nguyên nhân chủ quan có, khách quan có thì khách quan chủ yếu là do tố thời tiết.
Cũng như là chuyển vị giữa hai phần vật liệu, cho nên vẫn có một số vết nứt chân chim.
Nguyên nhân chủ quan thì do ban đầu mình không cắt lên.
Cắt luôn cái khe nhiệt giữa tầng vật liệu dưới và lớp bê tông nhựa nóng trên.
Nếu nguyên nhân chủ quan đó thì mình tạo một điểm cắt.
Thì một điểm cát luôn hoàn toàn thì nó vẫn nứt theo điểm cát.
Hiện nay, Ban Quản lý Đầu tư huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã hoàn tất việc khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, nguy cơ và hệ lụy trong tương lai đối với việc sử dụng công trình này.
Có bảo đảm an toàn hay không là điều rất đáng lo ngại.